khu kháng chiến ngọt ở dưới kinh long an đó rồi cái văn vòng vòng xuống chợ ca mười hai đồng này nè

Chiến một ở dưới Kinh Long An đó. Rồi cái văng vòng vòng xuống chợ K12 đồng này nè. Vừa văng vòng vòng dài dài xuống ngã năm Hòa Bình. Ngã năm Hòa Bình rồi cái vòng qua chợ Tăng Công Sính, rồi dài dài xuống Vĩnh Hưng. Nhóm 5-6 xuồng đi chung. Cái có khi ốm đau rồi đó, rồi người này đau.
Thì người kia giúp đỡ rồi chạy đưa nhà thương rồi. Chứ đi một mình thì lỡ có bị đau ốm rồi cái.
Rồi là kể chết luôn á. Mùa nước lên này không biết làm ở đâu nói nữa. Mới đầu, đi là vì miếng cơm manh áo, đi miết rồi nó lại thành ghiền. Chắc từ từ rồi cũng nghỉ chứ đâu có làm hoài được. Mùa
Nước lên mà không đi xa giăng câu thả lưới thì sẽ thấy nhớ lắm.
Thấy ngứa ngáy rồi bồn chồn chân tay lắm.
Lượng cá không nhiều, nhưng ông vẫn vui vẻ.
Tiếp chuyện với chúng tôi, tâm sự về cuộc sống gia đình, những câu chuyện vườn tược.
Về đứa con trai vừa mới lập gia đình của mình nhưng vẫn còn ham chơi và cả cái thú giăng câu nữa.
Còn với anh Ba Thật, một nông dân ở tận chợ mới An Giang.
Anh đã theo ghe, nhập đoàn với những tập đoàn giăng câu này hơn 10 mùa nước nổi.
Thường lưới thì chiều mình đi giăng.
Xong là tối cái mình đi thăm vác, rồi sáng ngày cái mình thăm vác nữa.
Nó cũng khỏe chứ không có gì.
Nước thì ở đây nhờ cái nghề lưới này.
Vương Bình là ngày trăm mấy.
Có nước giật nước cái lúc cạn đó là con cá nó dính nhiều.
Lúc đó đó là mình văng lúc đó là mới im đó.
Cái mùa nước này hình như là cái bà con ở nông thôn là sống khỏe hơn cái mùa khô.
Mặc dù bằng ruộng có lúa thiệt chứ tiền xài nó không ấy.
Cũng như dân ở đây ta đặt vớn đó là.
Như năm rồi đó anh tôi ông đặt đó là một bữa đó là từ 1 triệu hoặc triệu mấy.
Là một ngày á nha.
Thất là bữa nào thất là 400-500, 300-400 vậy đó.
Còn nó chịu trúng rồi là cỡ triệu.
Bữa là nếu vớt nhiều là cỡ triệu đó.
triệu đi lên đó
Đó. Nếu mà những cái xuồng nhỏ này là mình chống chọi không nổi đâu.
Mỗi mùa như vậy.
Anh có thể kiếm được hơn chục triệu đồng.
Và nhờ người gửi về quê cho vợ con sinh sống qua mùa nước.
Hàng tháng trời xa vợ xa con.
Ai không nhớ.
Song trong mùa nước nổi này,
Mỗi người nông dân đều phải cố gắng thu hoạch ít nhiều nguồn lợi.
mà dòng sông này mang lại.
Cũng là để nuôi vợ, nuôi con.
Mà cũng là để nhận lấy sự bù đắp.
từ chính dòng sông mẹ Mekong.
Chúng tôi tấp ghe vào sát bờ.
Để làm quen với hai vợ chồng.
đang lủi củi chống ghe lọp cá này.
Vợ chồng anh Hai Châu.
Không phải là người của tập đoàn Giang Câu.
Họ là dân bản xứ.
Và đang lênh đênh ngay trên chính thửa ruộng của mình.
Tuy nhiên, xem ra.
Hôm nay không phải là một ngày may mắn với họ.
Những mẻ lưới không đem lại nhiều chiến lợi phẩm lắm. Này mơ đổ càng tốt.
Mỗi người mỗi việc.
Những chiếc lưới quăng lên hạ xuống nhịp nhàng.
Gom góp những chiến lợi phẩm.
Từ trong làn nước màu đỏ ngầu.
Âm thanh từng giọt nước.
chảy từ ô lưới xuống sông.
Từ âm nhạc cuộc sống.
Mà chúng tôi nghe thấy nhiều nhất.
Khi ở đây.
Giữa mùa con nước mênh mông bát ngát.
Tất cả đang hứa hẹn.
Một mùa ngư sản bội thu.
Cho những người nông dân cần cù.
Chăm chỉ và lạc quan nhất.
Trời đã về chiều.
Những con thuyền của tập đoàn Giang Câu.
Lại tụ về cùng nhau.
Vừa là để cùng nhau chống lại.
Những cơn giông bất chợt giữa đồng.
Vừa là để nướng con cá nhỏ.
Uống chén rượu nóng.
Lai rai tâm sự.
Sau một ngày dài mưu sinh vất vả.
Không gian sống của những con người.
Trên cơm dưới cá.
Giờ đã trở thành một sân khấu nổi mênh mông.
Giữa đồng nước.
Chúng tôi cũng được mời chào.
Là một chén rượu cay.
Người miền Tây là vậy.
Nổi tiếng với cách sống cương trực.
Tinh thần nghĩa.
Nhưng trong những cuộc vui với khách quý.
Với bạn hiền.
Họ lại thể hiện một tinh thần lạc quan.
Vì yêu đời.
Không mâm cao cỗ đầy.
Cũng chẳng màng đến ghế trơn chiếu đẹp.
Tình bạn hào sảng.
Đôi khi chỉ cần một câu ca vọng cổ.
Là đã có thể hiểu nhau.
Mà thành tri kỷ ở chốn này.
Cánh hoa bay mừng ngời lư thứ khi trở về đây đồng ruộng đón Ủa dòng này được quá. Vỗ tay cái nha mấy bạn. Minh Cảnh mà lấy hơi Thanh Tấn nha. về. Ăn khách rồi đó. Trăng lên cao nghe gió lòng tươi bề, giữa đêm. Cây còn có phải thuốc đó mà nó rớt dưới lưới dưới nó cháy dưới. Không.
Cơn mưa trái mùa.
Đã làm gián đoạn cuộc vui trên sông nước.
Nhưng dường như không ai nỡ rời đi khỏi chốn này.
Cuộc vui của những người nông dân, ngư dân tứ xứ, không bà con xa, bỗng chốc trở thành láng giềng gần. Ơi, cái mắm khác đi. Mày bấm á.
Chúng tôi cũng bị chính cái tinh thần hào sảng quá đỗi ấy giữ chân lại.
Trong tiếng gió rít, tiếng mưa rơi lộp đột và tiếng sóng vỗ vào mạn thuyền. Chú bển cột cây đồ cổ mà tôi không đờn đó. Cổ mới chát luôn.
Tiếng hát của người dân miệt vườn như một hơi ấm lan tỏa vào trái tim những người xa xứ, bao gồm họ và cả chúng tôi. Mùi dẫn nước giữa Hai cây đờn. Đờn dở mà hai cây luôn đó. Để đem lên nhà cây. đôi một câu rằng quăng cổ lại lại ngày qua hàng trăm cây số núi chặn đường dây vượt lộ qua đâu. Uống phá. Uống hả? Đấy, uống cái đi. Chiều ông anh rồi cũng điện đi ngoài mà nhớ về phim là thôi không có đi. Mà này nè. À, trong khi nay biết ca hay ta. Ca thí gì vậy mà.